Tiếp tục chương trình công tác làm việc tại Điện Biên, sáng nay, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chung vui ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Liên khu dân cư bản Mường Nhé Mới, Mường Nhé 2, tỉnh Điện Biên.
Phát biểu tại ngày hội, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn bà con khu liên dân cư nói riêng.
Và chính quyền nhân dân các dân tộc trong huyện Mường Nhé nói chung.
Cần tăng cường đoàn kết để hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị kinh tế.
Văn hóa xã hội của địa phương, bởi đại đoàn kết toàn dân tộc ở khu dân cư không chỉ là nét đẹp.
Mà còn là vấn đề quan trọng trong việc xây dựng, củng cố phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Hun đúc sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc, nâng cao vai trò của mặt trận Tổ quốc.
Trong thời kỳ mới, góp phần thực hiện hiệu quả nhiệm vụ chính trị.
Phát triển kinh tế văn hóa xã hội từ mỗi bản làng.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao nhiều phần quà cho nhân dân các dân tộc bản Mường Nhé mới, Mường Nhé 2.